Trước những diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội vừa có văn bản về việc điều chỉnh việc tổ chức dạy học trực tiếp cho học sinh.
Các trường trung học phổ thông, trung tâm giáo dục nghề nghiệp, giáo dục thường xuyên trên địa bàn các quận, huyện, thị xã.
Công văn nêu rõ, trong những ngày qua, tình hình dịch bệnh trên địa bàn thành phố tiếp tục có diễn biến phức tạp.
Số ca F tăng đột biến so với trước, trong đó có nhiều ca cộng đồng tiềm ẩn nguy cơ không đảm bảo an toàn cho học sinh trở lại trường học.
Thực hiện chỉ đạo của thành phố Hà Nội, sau khi xem xét thận trọng, xin ý kiến các quận, huyện, thị xã, Sở Giáo dục và Đào tạo thông báo điều chỉnh việc tổ chức dạy học trực tiếp cho học sinh.
Cụ thể, sẽ chỉ học sinh khối lớp 12 các trường trung học phổ thông, các trung tâm giáo dục nghề nghiệp, giáo dục thường xuyên.
Tại 30 quận, huyện, thị xã có mức độ dịch ở cấp độ 1 vùng xanh, cấp độ 2 vùng vàng đi học trực tiếp kết hợp trực tuyến kể từ thứ Hai, ngày 6 tháng 12 năm 2021.
Trong đó, 50% số học sinh khối 12 đi học trực tiếp thứ hai, thứ tư, thứ sáu, các ngày còn lại học trực tuyến.
Số học sinh lớp 12 đi học trực tiếp thứ ba, thứ năm, thứ bảy, các ngày còn lại học trực tuyến.
Ở các huyện, thị xã, học sinh lớp 9 trung học cơ sở tiếp tục học trực tiếp như kế hoạch trước đó.
Học sinh cấp tiểu học, các lớp 6, 7, 8 cấp trung học cơ sở, lớp 10, lớp 11 trung học phổ thông và các trung tâm giáo dục thường xuyên, giáo dục nghề nghiệp tiếp tục học trực tuyến, khối mầm non nghỉ tại nhà.
Đối với các quận, học sinh cấp tiểu học, trung học cơ sở và lớp 10, lớp 11, trường trung học phổ thông, các trung tâm giáo dục nghề nghiệp, giáo dục thường xuyên tiếp tục học trực tuyến, khối mầm non nghỉ tại.